Trước nguy cơ dịch tả lợn châu Phi có khả năng lan rộng, đặc biệt gần đây ở tỉnh Thừa Thiên Huế xuất hiện hai ổ dịch tại địa bàn xã Phong Sơn, huyện Phong Điền, giáp ranh với tỉnh Quảng Trị.
Công tác triển khai phòng chống dịch trở nên quyết liệt hơn để ngăn chặn triệt để dịch tả lợn châu Phi xâm nhập vào địa bàn.
Là địa phương giáp danh với tỉnh Thừa Thiên Huế, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị đã triển khai 4 chốt kiểm dịch ở các xã lân cận với Huế để ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi.
Công tác tuyên truyền, đặc biệt là chú trọng vào nội dung 5 không. Bên cạnh đó, chỉ đạo cho cán bộ thú y và các lực lượng liên quan là tiêu độc khử trùng ở khu vực chợ.
Rồi các điểm chăn nuôi, rồi là các cái trang trại, đồng thời là cho rải vôi bột tất cả các tuyến đường liên xã.
Tại huyện Vĩnh Linh, nằm phía bắc tỉnh Quảng Trị, hiện có hai chốt kiểm dịch của tỉnh hoạt động.
Tại các xã giáp danh với tỉnh Quảng Bình, huyện Vĩnh Linh cũng đã triển khai nhiều giải pháp để phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Huyện cũng đã tuyên truyền vận động, chỉ đạo cho các cơ quan chức năng như trạm thú y và nhân viên thú y tổ chức kiểm tra thường xuyên cũng như là công tác là phun để phòng chống dịch.
Đến thời điểm này, tỉnh Quảng Trị đã thành lập 7 chốt kiểm dịch ở các tuyến quốc lộ 1, đường Hồ Chí Minh và một số xã giáp ranh với vùng có dịch ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong những ngày qua, các chốt này đã kiểm tra và tiêu độc khử trùng gần 400 lượt xe với hơn.

Tỉnh Quảng Trị đã triển khai cho cán bộ thú y về tận cơ sở để mà phổ biến tuyên truyền hướng dẫn cho người dân và có cái cơ chế hỗ trợ cho cán bộ thú y và các cái lực lượng chức năng làm nhiệm vụ ở các cái chốt cũng như về tận các cái cơ sở.

Nhằm ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi xâm nhập và lây nhiễm vào địa bàn.